Kính chào và mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số thông tin đáng chú ý vừa được cập nhật. Công an huyện Quỳ Châu, tỉnh Nghệ An cho biết là vừa bắt giữ một đối tượng vận chuyển trái phép 2 kg ma túy đá từ Nghệ An đưa vào thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ. Vào chiều ngày 13 tháng 2 tại dốc Bù Bài thuộc bản Tà Sổi, xã Châu Hạnh, Công an huyện Quỳ Châu.
Lê Hữu Hà trú tại thành phố Con Tum về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ 2 kg ma túy đá. Lê Hữu Hà khai nhận là đã mua ma túy của một người đàn ông ở xã Chi Lễ, huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An với giá là 280 triệu đồng, mang vào thành phố Hồ Chí Minh để tiêu thụ.
Khi tới địa điểm trên thì đã bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Không chỉ tạt acid mà nhẫn tâm hơn, đối tượng còn cắt gân chân của nạn nhân.
Vụ việc xảy ra vào tối ngày 9 tháng 2, tức là ngày 5 Tết Nguyên đán vừa qua.
Công an huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi vào ngày hôm nay cho biết là đang tiến hành điều tra vụ việc.
Trước đó vào tối ngày 9 tháng 2, anh Võ Duy Nghiêm, 26 tuổi, quê tại huyện Bình Sơn, đang định cư tại Canada.
Cùng bạn gái là Nguyễn Thị Ngọc Trâm, 26 tuổi, quốc tịch Canada, đang chở nhau trên xe máy.
Khi đến khu vực bãi biển Khe Hai thuộc xã Bình Thạnh thì bị hai đối tượng bịt mặt tạt acid vào người anh Nghiêm.
Hai đối tượng còn lại cũng dùng dao cắt khớp gối gân chân anh Nghiêm.
Sau đó cả hai đã nhanh chân lên xe tẩu thoát.
Còn chị Trâm do ngồi sau cho nên bị acid văng trúng bị bỏng nhẹ.
Anh Nghiêm bị bỏng 80.
Cơ thể và bị axit ăn mòn giác mạc. Công an quận 9 thành phố Hồ Chí Minh cho biết là vẫn đang phong tỏa hiện trường để điều tra nguyên nhân của vụ hỏa hoạn vừa xảy ra trên địa bàn trong ngày hôm qua.
Thông tin ban đầu vào lúc 17 h chiều ngày 14 tháng 2, người dân phát hiện lửa bốc lên nghi ngút từ phía sau một căn nhà trên đường số 13 phường Phước Bình, quận 9 nên đã hô hoán.
Do trong căn nhà không có người lại khóa cửa cho nên người dân cùng công an phường đã phá khóa để dập lửa.
Nhiều tiếng nổ phát ra khiến người dân xung quanh hoảng loạn, lấy tài sản và đồ đạc tháo chạy ra ngoài.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy sau đó đã có mặt dập tắt vụ cháy.
Bước đầu vụ việc không gây thiệt hại về người, thế nhưng đã làm cho gần như toàn bộ đồ đạc bên trong căn nhà bị thiêu rụi, hư hỏng.
Đoàn kiểm tra Sở Y tế Hà Nội vừa xử phạt hai nhà hàng không đảm bảo an toàn thực phẩm tại lễ hội Chùa Hương, huyện Mỹ Đức.
Vào sáng ngày 14 tháng 2, đoàn kiểm tra liên ngành an toàn thực phẩm số 1 của thành phố Hà Nội đã tiến hành kiểm tra 3 nhà hàng, qua đó phát hiện nhiều vi phạm về an toàn thực phẩm.
Cụ thể vào ngày 3 tháng 3, nhà hàng 3 trên 3 nhà hàng đều thực hiện bảo quản thực phẩm không đúng quy định.
Hai trong số ba nhà hàng vệ sinh bát ăn không đạt yêu cầu và hai trong số ba nhà hàng chưa xuất trình giấy tờ chứng minh nguồn gốc của thực phẩm.
Đoàn kiểm tra đã lập biên bản xử lý vi phạm nhà hàng Doanh Hạnh và nhà hàng Năm Thành.
Đoàn cũng đã đề nghị ban tổ chức lễ hội Chùa Hương tiếp tục làm việc với tất cả các cơ sở, kiên quyết dừng hoạt động những cơ sở kinh doanh ăn uống vi phạm an toàn thực phẩm, làm ảnh hưởng tới sức khỏe của du khách.
Ba tàu sắt mỗi tàu có trọng tải khoảng 50 tấn đang hút cát trái phép dưới lòng sông Hàm Luông thuộc địa phận xã Minh Đức, huyện Mỏ Cày Nam, tỉnh Bến Tre đã bị phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Bến Tre bắt quả tang vào rạng sáng ngày 14 tháng 2.
Tổng khối lượng cát mà ba tàu sắt trên đã khai thác được là trên 50 mét khối, đồng thời cả ba tàu sắt trên đều không có giấy đăng ký đăng kiểm phương tiện và người điều khiển cũng không xuất trình được giấy tờ chuyên môn.
Hiện vụ việc đã được lập hồ sơ và xử lý theo quy định của pháp luật, buộc phải bơm cát trả lại dòng sông.
Từ cuối năm 2018 thì bệnh lở mồm long móng trên heo đã xuất hiện ở nhiều tỉnh thành trên cả nước và lây lan.
thời gian gần đây lở mồm long móng trên heo đã trở nên rất nhanh
Long móng trên heo cũng xuất hiện tại huyện Côn Đảo và huyện Châu Đức của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Các ngành chức năng, chính quyền địa phương đã và đang nỗ lực để hạn chế bệnh lây lan.
Theo báo cáo của Ủy ban nhân dân huyện Châu Đức, từ ngày 14 tháng 1 cho đến nay, bệnh lở mồm long móng đã xuất hiện trên 135 con heo thuộc 10 hộ tại ba xã Nghĩa Thành, Suối Nghệ và Láng Lớn.
Toàn bộ số heo bệnh đều được tiêu hủy triệt để và đúng quy trình.
Để đảm bảo an toàn, ngành thú y huyện Châu Đức đang tích cực triển khai các biện pháp ngăn chặn lây lan tối đa bệnh lở mồm long móng như tiêu độc khử trùng tại các ổ bệnh, tiêm phòng bổ sung cho đàn heo ở tất cả các xã thị trấn, tăng cường thông tin tuyên truyền cho người dân biết và chủ động phòng chống bệnh lở mồm long móng trên heo.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn